Nhằm phát huy thành quả của cuộc thi tiếng hát người khuyết tật, hướng tới kỷ niệm Ngày Người khuyết tật Việt Nam.
Đồng thời nhằm tiếp tục góp phần thực hiện Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật, Luật người khuyết tật.
Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ em mồ côi Việt Nam chủ trì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa công bố tổ chức Hội thi tiếng hát người khuyết tật lần thứ hai năm hai nghìn.
Với chủ đề Những trái tim khát vọng.
Hội thi tiếng hát người khuyết tật lần thứ hai được tổ chức nhằm tiếp tục đáp ứng quyền lợi hợp pháp.
Nguyện vọng chính đáng được tham gia hoạt động văn hóa nghệ thuật của người khuyết tật.
Đồng thời động viên, khuyến khích họ tự tin thể hiện tài năng, năng khiếu sáng tác, biểu diễn nghệ thuật.
Thực hiện quyền của mình trong lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, qua đó góp phần tích cực nâng cao nhận thức xã hội.
Thừa nhận và tôn vinh tài năng của người khuyết tật.
Điểm mới của chương trình năm nay là ngoài các vòng sơ tuyển, thi khu vực, thi chung kết và đêm gala trao giải.
Sẽ có thêm một số hình thức hoạt động bên lề như có app riêng của chương trình, nhắn tin bình chọn qua tổng đài.
Tổ chức triển lãm, giới thiệu sản phẩm do người khuyết tật làm ra và các buổi biểu diễn tại các trường đại học.